Khi mà các bạn thực hiện hoạt động thì cũng nhận được cái sự ủng hộ rất là lớn của nhân dân.
Và đối với chúng tôi thì trong thời gian sắp tới, với cái ý nghĩa như thế.
Và cái hiệu quả mà đề án đem lại.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục là đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền và vận động.
Thành lập mới những đội hình camera 360 trẻ mới.
Và mở rộng thêm trong các cơ sở đoàn trực thuộc.
Đặc biệt là các khối như các khối cao đẳng, đại học và trung học phổ thông.
Và thông qua đó thì chúng tôi cũng mong muốn rằng là.
Cũng để xây dựng hình ảnh và chứng minh cho nhân dân thấy là.
Thanh niên quận Cầu Giấy nói riêng và thanh niên của thủ đô Hà Nội nói chung.
Không chỉ là những người mà tích cực và năng động sáng tạo.
Trong nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Nhưng cũng là những con người hết sức là tình nguyện trong.
Vì cuộc sống cộng đồng và với cái mục tiêu cao nhất.
Đó là xây dựng một xã hội văn minh và tốt đẹp hơn.
Từ khi triển khai các mô hình này.
Thì là lúc các bạn hoạt động.
Đoàn viên thanh niên hoạt động.
Thì tôi và một bạn trong thường vụ đoàn.
Cũng thường xuyên là theo sát và chụp ảnh.
Ghi lại những cái hình ảnh mà các bạn đang làm.
Và tích cực up trên trang Facebook cá nhân.
Chia sẻ trên trang Facebook của quận đoàn.
Để với mục đích là những hình ảnh đó.
Có thể lan tỏa rộng rãi đến tất cả các bạn đoàn viên thanh niên trên cả nước nói chung để nhân.
Rộng hơn nữa những cái hình ảnh đẹp và những cái việc làm đẹp tới các bạn đoàn viên thanh niên. Tham gia đội hình camera 360 trẻ của phường Nghĩa Đô ngay từ những ngày đầu thành lập, Đàm Quang Trung, sinh năm 1994, luôn tích cực trong các hoạt động ghi hình, chụp ảnh, những.
để nhân rộng hơn nữa những cái hình ảnh đẹp
và những cái việc làm đẹp tới các bạn đoàn viên thanh niên